Ông Alexander Stubb, 55 tuổi, đã chính thức giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Phần Lan hôm 11 tháng 2 vừa qua.
ông stub từng là thủ tướng phần lan trong giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Phát biểu trước Quốc hội trong lễ nhậm chức, tân Tổng thống Stubb nhấn mạnh Phần Lan đang bước vào kỷ nguyên mới sau khi chính thức gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vào tháng 4 năm 2023.
Ông Stubb cũng nhấn mạnh đến những giá trị cốt lõi và nền tảng trong chính sách đối ngoại của Phần Lan dưới sự lãnh đạo của ông.
Không giống như hầu hết các nước châu Âu, Tổng thống Phần Lan nắm quyền điều hành, hành pháp cùng với chính phủ trong việc xây dựng chính sách đối ngoại và an ninh.
Nguyên thủ quốc gia cũng chỉ huy quân đội, lực lượng đặc biệt quan trọng trong bối cảnh môi trường an ninh hiện tại của châu Âu và tình hình địa chính trị đang thay đổi ở Phần Lan.